Điều đáng ngại hơn và đã trở thành lực cản không nhỏ với cuộc đấu tranh bài trừ tệ nạn mê tín dị đoan và lễ hội phản cảm là một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên trực tiếp tham gia hoặc gián tiếp bao che dung túng cho tệ nạn này.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Ngăn chặn tệ mê tín dị đoan trong cán bộ đảng viên của Minh Ngọc, bài đăng trên báo Quân đội Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Nhìn lại những năm qua, chúng ta dễ dàng nhận thấy nền kinh tế thị trường định hướng xã hội.
Chỉ tập trung ở những vùng nông thôn miền núi thuộc thành phần có thu nhập thấp, đời sống vật chất tinh thần khó khăn, nhận thức hạn chế, thì nay mê tín dị đoan lại có chiều hướng phát triển mạnh ở đô thị, trong tầng lớp có trình độ nhận thức cao, cuộc sống khá giả.
Nguy hiểm hơn là có một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên tham gia bao che dung túng cho tệ nạn này.
Dư luận hẳn chưa quên câu chuyện xảy ra cách đây hơn 3 năm tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ.
Hà Nội, có hai cha con đều là đảng viên, cán bộ cấp cơ sở, nhưng đã lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi bói toán xem tướng ngay tại nhà nhằm trục lợi.
Tương tự mới đây ở bệnh viện huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, một cán bộ chuyên viên kỹ thuật đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của bệnh nhân và người dân, tự xưng là thầy phong thủy có những khả năng kỳ diệu để thực hiện những hành vi mê tín dị đoan nhằm trục lợi.
Ở một bộ nọ lại có cả cán bộ cấp vụ trưởng cũng đi hầu đồng.
Cán bộ đảng viên công chức tin theo bói toán, tướng số thì dân cũng tin theo, và thế là mê tín dị đoan đã trở thành căn bệnh trầm kha trong xã hội.
Tuy chưa phải là nguy cơ trực tiếp đe dọa đến sự tồn vong của Đảng, của chế độ, nhưng mê tín dị đoan ảnh hưởng tiêu cực đối với nhiều lĩnh vực xã hội.
Từ tư tưởng chính trị đạo đức đến kinh tế đời sống.
Tệ nạn mê tín dị đoan đã gây ra những thiệt hại lớn và hậu quả xấu cả về sức khỏe, thời gian, tiền bạc, tính mạng cho cá nhân, gia đình và cộng đồng xã hội.
Chưa có một thống kê cụ thể nào, nhưng theo nhận định của nhiều chuyên gia, nhà nghiên cứu.
Thì trung bình mỗi mùa lễ hội có đến hàng chục tỷ đồng tiền thật đã bị thiêu đốt theo vàng mã và.
Chi cho các hoạt động buôn thần bán thánh, mê tín dị đoan.
Cũng vì mê tín dị đoan mà không ít gia đình đã lâm vào cảnh ly tán, tan cửa nát nhà, suy kiệt về kinh tế.
Bao cái chết thương tâm đã xảy ra mà nguyên nhân là do người dân nhẹ dạ cả tin vào thầy mo, thầy cúng.
Không chỉ vậy, mê tín dị đoan còn có thể thâm nhập vào tư tưởng của cán bộ đảng viên.
Làm cho cán bộ đảng viên phai nhạt lý tưởng.
Giảm sút ý chí, thay đổi quan điểm lập trường cách mạng.
Không ít cán bộ đảng viên công chức chỉ vì mê muội đã từ bỏ việc rèn luyện tu dưỡng phấn đấu.
Vai trò tiên phong gương mẫu để chờ đợi vào số mệnh, sự may rủi.
Cầu xin sự ban ơn che chở của thần linh và các đấng siêu nhiên.
Đặc biệt khi mà các thế lực thù địch, những phần tử cơ hội chính trị phản động.
Lợi dụng mê tín dị đoan.
Để chống phá thì nó còn gây ra những rối ren về an ninh trật tự.
Ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống tinh thần xã hội, đến tư tưởng tình cảm của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Tình trạng một bộ phận cán bộ đảng viên tham gia vào các hoạt động mê tín dị đoan.
Và các lễ hội phản cảm là biểu hiện cụ thể về suy thoái đạo đức, lối sống.
Gây bức xúc trong dư luận, làm suy giảm sức chiến đấu và uy tín lãnh đạo của Đảng trong nhân dân.
Trở thành một lực cản không nhỏ cho cuộc đấu tranh bài trừ tệ nạn này trong xã hội.
Đúng như nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đã chỉ rõ một trong 9 biểu hiện về suy thoái đạo đức lối sống là đánh bạc.
Rượu chè bê tha.
Mê tín dị đoan, ủng hộ hoặc tham gia các tổ chức tôn giáo bất hợp pháp.
Sa vào các tệ nạn xã hội, vi phạm thuần phong mỹ tục.
Truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc, chuẩn mực đạo đức gia đình và xã hội.
Xây dựng một nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Một đời sống tinh thần phong phú, lành mạnh, văn minh.
Vừa là mục tiêu, vừa là yêu cầu.
một đời sống tinh thần phong phú vừa là văn minh vừa là văn minh
Do vậy, trong bất cứ hoàn cảnh nào, đội ngũ cán bộ đảng viên công chức.
Cũng phải là những người đi đầu trong việc quán triệt triển khai.
Những chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Và những giải pháp đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn mê tín dị đoan.
Không chỉ đến bây giờ mà ngay từ khi mới giành được độc lập.
Vấn đề đấu tranh bài trừ những hủ.
Tục lạc hậu, tệ nạn mê tín dị đoan.
Tàn dư của chế độ thực dân phong kiến trong đảng, trong xã hội.
Đã được Đảng và Nhà nước ta đặc biệt coi trọng.
Qua từng thời kỳ cách mạng, Đảng và Nhà nước đều có các chủ trương.
Chính sách pháp luật phù hợp để vừa đấu tranh bài trừ tệ nạn mê tín dị đoan.
Lễ hội phản cảm, nhưng vẫn bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Để đẩy lùi tiến tới xóa bỏ tệ nạn mê tín dị đoan.
Lập lại trật tự xã hội.
Chúng ta phải làm nhiều việc.
Nhưng trước hết, chúng ta cần thống nhất nhận thức rằng.
Cuộc đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn mê tín dị đoan trong Đảng và trong nhân dân.
Là công việc không thể một sớm một chiều.
Mà cần phải có thời gian, phải làm kiên trì, bền bỉ.
Mặt khác, đây không phải là công việc của riêng cá nhân hay tổ chức nào.
Mà cần phải có sự chung tay góp sức của toàn Đảng và toàn xã hội.
Một công việc hết sức quan trọng trước khi nghĩ tới việc đấu tranh ngăn chặn.
Loại bỏ tệ nạn mê tín dị đoan ra khỏi đời sống xã hội.
Đó là phải loại bỏ tệ nạn này ra khỏi đội ngũ cán bộ đảng viên công chức.
Niềm tin mù quáng, không suy xét là kết quả của nhận thức cảm tính thiếu lý trí.
Thiếu trí tuệ sáng suốt, dẫn đến những hành vi tin vào những điều thần bí.
Nhảm nhí, không dựa trên những cơ sở khoa học.
Do đó, để bài trừ tệ nạn này, cần phải đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục.
Để toàn dân, trước hết là cán bộ đảng viên, nhận thức đúng đắn về mê tín dị đoan.
Phân biệt rõ những hiện tượng mê tín dị đoan với các tín ngưỡng tôn giáo chân chính.
Đi đôi với tăng cường công tác quản lý, giám sát, từng cơ quan đơn vị địa phương.
Cần mở rộng dân chủ, phát huy tai mắt của dân để kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Xử lý nghiêm minh những cán bộ đảng viên có biểu hiện mê tín dị đoan.
Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chỉ thị, nghị quyết.
Để lãnh đạo chỉ đạo cuộc đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi tệ nạn mê tín dị đoan.
Vai trò tiên phong gương mẫu của đội ngũ cán bộ đảng viên là yếu tố rất quan trọng.
Để các chỉ thị, nghị quyết ấy đi vào cuộc sống và đạt hiệu quả thiết thực.
Cán bộ đảng viên nếu chỉ gương mẫu tránh xa mê tín dị đoan.
Là chưa đủ, mà còn phải có trách nhiệm tham gia tuyên truyền cho người thân.
Cho gia đình, khu phố, làng xóm, thôn bản, hiểu bản chất phi khoa học.
Và hậu quả khôn lường của tệ nạn này.
Để giúp cán bộ đảng viên làm tốt công việc ấy thì các cơ quan chức năng.
Phải thường xuyên cung cấp thông tin tài liệu, phân tích rõ tính chất phản khoa học.
Diễn biến tình hình cuộc đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn mê tín dị đoan.
Và những ảnh hưởng tiêu cực của nó.
Đối với mỗi người, mỗi gia đình và toàn xã hội.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Ngăn chặn tệ mê tín dị đoan trong cán bộ đảng viên của Minh Ngọc.
Bài đăng trên báo Quân đội Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.